Cùng với nhiệm vụ quản lý, bảo vệ biên giới quốc gia, những năm qua, các đơn vị trong Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn bằng những việc làm thiết thực, hiệu quả như hỗ trợ xây dựng và bàn giao nhiều căn nhà.
Cho hộ nghèo là người có công với cách mạng, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng và nhiều hoạt động ý nghĩa nhân văn khác trên địa bàn khu vực biên giới.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ 50 triệu đồng để xây dựng mái ấm biên cương cho gia đình bà Đoàn Thị Hồng.
Người có nhiều công hiến với cách mạng, sức khỏe thường xuyên đau ốm. Tháng 6 vừa qua, căn nhà cấp 4 đã hoàn thiện trong niềm hạnh phúc của bà và người thân.
Bò thì thấy bột cũng mừng cái nhà cửa thì rách nót chu cho nó hư nó ướt cái trơn cái trọ luôn. Coi như gión rồi coi như nó hư cái trơn máu nó ăn hư trơn cái ban đêm ban hôm cái rồi cứ mưa gió cái chạy bao mà bé tá lại nhòm của ông em nó ở cái hết mưa cho chạy về. Có cái cuộc đời của bò mà biết kia bây.

người có nhiều công hiến với cách mạng phụng dưỡng mẹ việt nam anh hùng và nhiều hoạt động ý nghĩa nhân văn khác trên địa bàn khu vực biên cương cho gia đình bà đoàn thị hồng
người có nhiều công hiến với cách mạng sức khỏe thường xuyên đau ốm và nhiều hoạt động ý nghĩa nhân văn khác trên địa bàn khu vực biên cương cho gia đình bà đoàn thị hồng
Nâng cao đời sống của những gia đình có công với cách mạng, đặc biệt là những hộ nghèo thuộc gia đình chính sách ở khu vực biên giới.
Điều đó cũng thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây, sự tri ân của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng đối với những đóng góp hy sinh của thế hệ đi trước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.